Theo chương trình nghị sự thì hôm nay 16 tháng 11, Quốc hội bước vào tuần làm việc cuối cùng của kỳ họp thứ 10.
Trong đó sẽ biểu quyết thông qua nhiều nghị quyết và luật quan trọng.
Trong ngày hôm nay, buổi sáng Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về tổ chức chính quyền đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó, Quốc hội thảo luận về dự án luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật phòng chống nhiễm virus gây ra hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải ở người HIV/AIDS.
Tiếp đó, Quốc hội thảo luận về dự án luật bảo đảm trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội nêu.